Bình Định là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất trong cả nước vào mùa mưa lũ cuối năm 2016.
Trước thềm khai giảng, các cấp chính quyền và ngành giáo dục tỉnh Bình Định đang nỗ lực hoàn thiện công cuộc khắc phục hậu quả, sẵn sàng cho học sinh đón năm học mới.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Định, mùa mưa lũ cuối năm 2016 đã gây thiệt hại khoảng 39 tỷ cho ngành giáo dục.
Có 8 học sinh bị đuối nước, hơn 50 học sinh bị cuốn trôi sách vở, hàng ngàn bộ bàn ghế hư hỏng, hàng trăm lớp học bị xuống cấp.
Sau khi lũ rút, Ubnd tỉnh Bình Định đã phân bổ 65 tỷ đồng để miễn học phí học kỳ 2 cho toàn bộ học sinh bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Trong năm học mới thì nhà trường nhận được cái cơ sở được một cái dãy phòng học mới bao gồm 3 phòng thí nghiệm thực hành và 6 phòng học mới.
Công trình này được đưa vào sử dụng trong năm học 2016 2017 2018, đề nghị là quý cấp nhanh chóng, kịp nhanh chóng để mà cô cung cấp các cái trang thiết bị, bàn ghế bên trong để cho nhà trường kịp thời bước vào năm học mới và các em học sinh của nhà trường được học trong cái điều kiện tốt nhất.
Là một trong những trường học chịu thiệt hại lớn nhất trong mùa mưa lũ.
Trường tiểu học Phước Sơn, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vẫn đang nỗ lực khắc phục hậu quả.
Trận lũ lụt ngập sâu hơn 1,5 mét đã làm cho tất cả bàn ghế học sinh và giáo viên bị hư hỏng, sách vở, máy tính bị ngập nước, lún sập nền phòng học, nhà để xe.

Để chuẩn bị cho năm học mới, Ủy ban nhân dân huyện Tuy Phước đã đầu tư 5 tỷ đồng để xây dựng 8 phòng học mới, tạo điều kiện thuận lợi cho các em học sinh.
Đã khảo sát các cái vùng lũ và đã có hỗ trợ 5 tỷ 9 để mà xây dựng lại các cái vùng bị các cái trường học rồi tường rào cổng ngõ bị sập và hỗ trợ thêm bàn ghế.
đề nghị là quy cấp nhanh chóng để cung cấp các trang thiết bị bàn ghế bên trong để cho nhà trường kịp thời bước vào năm học mới tạo điều kiện thuận lợi cho các em học sinh